Mưa kéo dài nhiều ngày qua khiến các hồ chứa nước thủy lợi thủy điện Quảng Ngãi vượt tràn, nguy cơ vỡ hồ.
Trong sáng nay, tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành xả lũ hồ thủy điện Đắc Rinh ở huyện Sơn Tây.
Như vậy, thủy điện lớn nhất của tỉnh Quảng Ngãi cũng đã phải xả lũ sau nhiều ngày mưa lớn kéo dài.
Ban quản lý thủy điện Đắc Rinh đã xả một cửa tràn để điều tiết nước với lưu lượng 280 m khối một giây.
Đồng thời vẫn vận hành các tổ máy phát điện.
Bên cạnh xả lũ thủy điện, đơn vị quản lý vận hành thủy điện Đắc Đơ Rinh giám sát mực nước.
Quan trắc môi trường tại các cửa đập thủy điện 24 trên 24.
Phối hợp với các cơ quan chức năng thông tin kịp thời đến nhân dân.
Thủy điện Đắc Đrinh đóng trên thượng nguồn huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Việc xả lũ thủy điện lớn nhất tỉnh Quảng Ngãi sẽ ảnh hưởng đến 7 huyện thành phố hạ lưu của thủy điện.
Trong đó chịu ảnh hưởng nặng nhất là các huyện Sơn Hà, Nghĩa Hành, Tư Nghĩa.
Hiện các địa phương này đã chủ động các phương án ứng phó khi nước dâng cao.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, chính quyền các địa phương đã kiểm tra vùng ven sông suối.
Không cho người dân qua lại tránh nước lũ tràn về bất ngờ.